Để kiểm soát chặt chẽ nguồn lây bệnh COVID-19 từ bên ngoài.
Tỉnh Phú Yên sẽ tạm hoãn tiếp nhận các đoàn tổ chức khám chữa bệnh miễn phí.
Và tặng quà cho người dân vùng lũ đến từ vùng có dịch.
Theo Sở Y tế tỉnh Phú Yên, nguy cơ lây nhiễm dịch covid mười chín từ thành phố Hồ Chí Minh.
nơi vừa ghi nhận các ca mắc covid 19 là rất lớn.
Trước mắt, tỉnh Phú Yên sẽ tạm dừng các đoàn đến từ thành phố Hồ Chí Minh tổ chức khám chữa bệnh miễn phí.
và tặng quà cho người dân vùng bị ảnh hưởng bởi bão lũ.
Yêu cầu tiếp tục dừng các hoạt động, sự kiện có tập trung đông người khi không cần thiết.
Trong trường hợp thật sự cần thiết phải tổ chức, phải thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Tại các khu công cộng bắt buộc người dân phải đeo khẩu trang.
Nếu ai không chấp hành sẽ bị xử phạt theo quy định hiện hành.